Các cơ quan chức năng Việt Nam vừa phối hợp với chính phủ Australia đưa hơn 340 công dân Việt Nam về nước.
Trong đó có trẻ em dưới 18 tuổi, người cao tuổi, người có bệnh nền.
Sinh viên không có nơi lưu trú do ký túc xá đóng cửa và các trường hợp đặc biệt khó khăn khác.
Australia hiện đã hạn chế đi lại và đóng cửa giữa các bang do dịch bệnh.
Công dân Việt Nam ở Australia được đón ở hai điểm Sydney và Melbourne để di chuyển đến sân bay thuận lợi hơn.
Đáp ứng các yêu cầu về xuất nhập cảnh.
Các cơ quan đại diện đã cử cán bộ tới sân bay để hỗ trợ trực tiếp quá trình xuất cảnh, lên máy bay của công dân.
Được nhanh chóng và an toàn.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam đã thực hiện nghiêm túc các biện pháp về an ninh, an toàn và vệ sinh dịch tễ trong suốt chuyến bay.
Ngay sau khi hạ cánh an toàn xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Những người tham gia chuyến bay đã được kiểm tra y tế và đưa về cơ sở cách ly tập trung theo đúng quy định.